Bộ Tài chính đang trình phương án thu phí cao tốc do nhà nước đầu tư với mức thu dự tính từ 1.000 đến 1.500 đồng một km một xe.
Chính phủ sẽ trình dự thảo này lên Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo hai phương án.
Phương án 1 là ban hành nghị quyết bổ sung dịch vụ sử dụng đường cao tốc vào loại dịch vụ mà nhà nước định giá.
Đối với đường cao tốc do Trung ương quản lý, Bộ Giao thông Vận tải sẽ quy định giá tối đa.
Ubnd tỉnh thành phố sẽ quy định giá cho các tuyến cao tốc địa phương quản lý.
Phương án 2 là Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ ban hành nghị quyết sửa đổi danh mục phí và lệ phí.
Chính phủ sẽ quy định phí sử dụng đường cao tốc do nhà nước đầu tư.
Về mức giá, Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất dự kiến thu từ 1.000 đến 1.500 đồng một xe một km.
Thời gian dự kiến áp dụng ngay trong năm 2020.